Liên quan đến vụ cháy dãy nhà ở đường Đê La Thành, quận Ba Đình, cạnh Bệnh viện Nhi Trung ương.
Vừa qua, cơ quan chức năng đã có kết quả bước đầu về công tác pháp y, khám nghiệm đối với hai tử thi.
Được phát hiện trong vụ cháy nghiêm trọng này.
Theo đó, khám nghiệm hiện trường sơ bộ, cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân cháy là do chập điện.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường sơ bộ, cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân cháy do chập điện.
Điểm cháy xuất phát tại nhà ông Nguyễn Thế Hiệp, chủ dãy nhà trọ cạnh Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đám cháy phát hiện hai nạn nhân thiệt mạng, nguyên nhân tử vong do ngạt khí co.
Các căn nhà bị cháy hầu hết là nhà tạm, cơi nới, không bảo đảm về kết cấu xây dựng.
Toàn bộ hệ thống khung thép, mái tôn bị sập do tác động của nhiệt khi cháy.